Khai báo y tế, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với từng cá nhân sau đó đưa đi cách ly theo quy định. Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới và trong các nước Đông Nam Á.
Đặc biệt là các nước có chung đường biên giới với Việt Nam như là Trung Quốc, Lào, Campuchia đang diễn biến phức tạp.
Vì vậy mà việc phát hiện kịp thời, không để cho các đối tượng xuất nhập cảnh trái phép ngay từ khu vực biên giới.
Sẽ góp phần quan trọng trong công tác ngăn chặn dịch bệnh.
Vâng, chính vì vậy công tác tuyên truyền đến nhân dân các tỉnh biên giới cũng như là công tác quản lý các tuyến đường.
Đường mòn lối mở, khu vực biên giới giáp danh.
Đang được các lực lượng chức năng thắt chặt.
Huyện Hải Hà, Quảng Ninh là địa bàn có đường biên giới trên biển và đất liền với Trung Quốc.
Nhiều năm qua, tình trạng người dân vượt biên trái phép vẫn diễn ra.
Để hạn chế tình trạng vượt biên thì vấn đề thay đổi nhận thức cho nhân dân là vấn đề quan trọng.
Trong các năm qua thì thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Huyện Hải Hà luôn luôn phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng trên địa bàn.
Trong đó có lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và cảnh sát biển vùng 1.
Để đã cùng với Hải Hà là tham gia bảo vệ tốt trong công tác là giữ cho cái vùng biển yên bình.
Cụ thể là cái chương trình đồng hành với ngư dân của Cảnh sát biển Việt Nam.
Và đặc biệt là các cái chương trình trong cái hoạt động giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ.
Năm 2021, do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Covid 19 và xuất phát từ hoàn cảnh kinh tế.
Đời sống của một bộ phận nhân dân sống khó khăn, không có việc làm hoặc việc làm thu nhập thấp.
Nên nhiều người dân tại huyện Hải Hà đã bị các đối tượng môi giới rủ dê đưa sang nước khác làm thuê trái phép.
Hoặc tham gia tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép để nhận tiền công.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã chủ động lồng ghép để vừa tuyên truyền luật.
Vừa thăm hỏi tặng quà bà con nhân dân như hoạt động Em yêu biển đảo quê hương.
chính vì vậy lực lượng cảnh sát biển việt nam đã chủ động lồng ghép để vừa tuyên truyền luật
Vượt biên trái phép để làm ăn. Khi bà con nhân dân xã chúng tôi đã được lực lượng cảnh sát biển nhắc nhở chúng tôi là chúng tôi tuyệt đối không.

Của pháp luật, đặc biệt là cái nghị định 42, chúng tôi sẽ cương quyết xử lý đối với những trường hợp mà mang tính chất là vi phạm có tổ chức hoặc là cá nhân cố tình vi phạm khai thác hải sản trái phép trên vùng biển nước ngoài. Bên cạnh các biện pháp tuyên truyền, hiện Cảnh sát biển Việt Nam cũng tăng cường công tác quản lý trên tuyến biên giới biển trước những.

chính vì vậy lực lượng cảnh sát biển việt nam đã chủ động lồng quà bà con nhân dân như hoạt động em yêu biển đảo quê hương
Công khi bị truy đuổi. Tiếp tục với những thông tin về y tế, cuối tháng 11, tỉnh Đồng Tháp đã tiến hành tiêm mũi 1 cho đối tượng là học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông, với kết quả là hơn 90% trẻ đã được tiêm.
Để thực hiện việc bao phủ vaccine trong cộng đồng nhằm phòng chống dịch Covid-19, nhất là với trẻ em, tỉnh Đồng Tháp tiếp tục triển khai tiêm chủng cho những trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi còn lại ngoài cộng đồng.
Trẻ ngoài cộng đồng là đối tượng không nằm trong danh sách tiêm chủng của các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông hay trường nghề trên địa bàn tỉnh.
Việc tiêm chủng cho nhóm trẻ em này cần thời gian lập danh sách và thu nhập số liệu, sau đó mới triển khai tiêm chủng tại trạm y tế hoặc trung tâm y tế trên địa bàn trẻ đang sinh sống, vừa đảm bảo an toàn cho trẻ, vừa tránh tối đa việc bỏ sót đối tượng.
Theo kế hoạch, Đồng Tháp sẽ tiêm hơn 307.000 liều cho hơn 153.000 trẻ trong độ tuổi từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Thời gian hoàn thành chậm nhất là ngày 30 tháng 3 năm 2022, trong đó phân bổ tổng cộng hơn 13.600 liều vaccine cho trẻ trong cộng đồng.
Đến nay, tỷ lệ tiêm mũi 1 ở trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi trên địa bàn tỉnh đạt hơn 80% và sẽ tiếp tục tiến đến con số thấp nhất là 95% theo kế hoạch.
Tuy nhiên, để đạt được con số này thì rất cần sự chung tay đồng thuận của phụ huynh trong việc chủ động tiêm chủng cho con em.
Đây không chỉ là quyền lợi cho mỗi người dân mà còn là tấm lá chắn vững chắc, chủ động phòng chống dịch Covid-19 hiệu quả nhất trong lúc này.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị trực thuộc, cơ sở khám chữa bệnh, cơ sở tiêm chủng trên địa bàn tỉnh tăng cường rà soát công tác tiêm vaccine.
Quản lý điều trị F trên địa bàn tỉnh Đồng Nai theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Theo đó, không để xảy ra tình trạng F không liên hệ được với cơ sở y tế, không được cấp phát thuốc điều trị.
Theo đó, tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine ngừa COVID-19, đảm bảo tất cả người từ 18 tuổi trở lên được tiêm đủ liều cơ bản trước ngày 15 tháng 12 này.
Đặc biệt là những người già yếu đi lại khó khăn, mắc bệnh nền và trẻ mắc bệnh mãn tính cần được ưu tiên.
Đây là việc quan trọng nhằm hạn chế tỷ lệ tử vong do Covid-19, đồng thời tiếp tục triển khai tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tổ chức tiêm liều bổ sung mũi 3 cho các đối tượng đã tiêm đủ liều cơ bản, hoàn thành trước ngày 12 tháng 12 này.
Về công tác quản lý điều trị người nhiễm COVID-19, Sở Y tế Đồng Nai yêu cầu các đơn vị không để xảy ra tình trạng F không liên hệ được với cơ sở y tế, không được cấp phát thuốc điều trị.
Các trung tâm y tế, các bệnh viện điều trị covid mười chín quản lý chặt chẽ, sử dụng đúng quy định các loại thuốc kháng virus.
Dạng viên đã được Sở Y tế phân bổ, tránh thất thoát hoặc dùng sai mục đích, không được để xảy ra tình trạng có thuốc nhưng người bệnh không được sử dụng.
Trước tình hình ca nhiễm Covid-19 liên tục gia tăng cùng nguy cơ xuất hiện biến chủng Omicron.
Thành phố Hồ Chí Minh đã mua thêm 300.000 túi thuốc cho F0 tại nhà, bao gồm 50.000 liều cho trẻ em.
Ngày 7 tháng 12, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã giao Sở Y tế Tp Hcm chủ động chuẩn bị thêm 300.000 túi thuốc chia làm hai đợt.
Gồm 200.000 gói thuốc A, 50.000 gói thuốc B và 50.000 gói thuốc trẻ em.
Số thuốc này dùng để phục vụ điều trị người mắc Covid-19 F0, không triệu chứng hoặc triệu chứng mức độ nhẹ, đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Việc mua sắm thuốc phục vụ công tác điều trị người bệnh covid mười chín được áp dụng quy định về mua sắm.
Theo luật đấu thầu, áp dụng hình thức chỉ định thầu.
Theo khoản A điểm 1 điều 22 Luật đấu thầu năm 2013 về chỉ định thầu áp dụng trong các trường hợp.
Gói thầu cần thực hiện để khắc phục ngay hoặc để xử lý kịp thời hậu quả gây ra do sự cố bất khả kháng.
Gói thầu cần thực hiện để đảm bảo bí mật nhà nước.
Gói thầu cần triển khai ngay để tránh gây nguy hại trực tiếp đến tính mạng, sức khỏe và tài sản của cộng đồng dân cư trên địa bàn.
Hoặc để không ảnh hưởng nghiêm trọng đến công trình liền kề.
Gói thầu mua thuốc, hóa chất, vật tư, thiết bị y tế để triển khai công tác phòng chống dịch bệnh trong trường hợp cấp bách.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đánh giá hiện tình hình dịch bệnh trên địa bàn đang diễn biến phức tạp.
Số ca F cách ly tại nhà đang tăng cao, hiện đang quản lý 66.874 ca, mỗi ngày phát sinh thêm từ 1.300 đến 1.700 ca.
Bên cạnh đó, hiện nay đang có sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Việc mua thêm thuốc nhằm kịp thời cấp phát túi thuốc cho người dân, không để F không tiếp cận được thuốc.
Và sẵn sàng ứng phó với diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Còn đúng một tuần nữa là các trường ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ đón học sinh lớp 1, lớp 9 và lớp 12 trở lại học trực tiếp.
Hiện hầu hết các trường đều đã hoàn tất phương án giảng dạy trực tiếp, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tuy nhiên, vẫn còn một số điểm mà các trường cần phải tham khảo ý kiến chuyên môn phòng dịch từ ngành y tế.
Và cân nhắc kỹ lưỡng sau khi đã khảo sát ý kiến từ phụ huynh.
Tại trường trung học cơ sở Quỳnh Khương Ninh, quận 1.
hiện nay không tác dụng
Nay công tác sửa chữa cải tạo cơ sở vật chất, phun khử khuẩn, bố trí khu vực rửa tay, đo thân nhiệt.
Trang bị khẩu trang, nước rửa tay, dụng cụ test nhanh, phòng cách ly, dự phòng đã được chuẩn bị khẩn trương.
Trường cũng đã họp hướng dẫn thống nhất với phụ huynh những điều cần phối hợp khi học sinh học trực tiếp.
Tập huấn giáo viên về công tác phòng dịch.
Chúng tôi đã triển khai rất nhiều cuộc họp để tập huấn cho đội ngũ.
Triển khai đến các cuộc họp với lại phụ huynh và với học sinh.
Để khi các em trở lại trường phải tuân thủ 5K, các cái sinh hoạt, các cái vấn đề và yêu cầu về quy định khi vào trường.
Chúng tôi đã dự tính các cái kế hoạch, các cái kịch bản mà nếu xảy ra tình huống trong quá trình đón học sinh trở lại.
Và chúng tôi cũng có các biện pháp, giải pháp kịp thời.
Và chúng tôi đã sinh hoạt với phụ huynh, sinh hoạt với đội ngũ chúng tôi.
Để làm sao cho khi học sinh quay lại trường là phụ huynh, là giáo viên và học sinh đều có một sự an tâm nhất định.
Mặc dù công tác chuẩn bị của nhà trường đã cơ bản đầy đủ.
Nhưng theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, trong kế hoạch của các đơn vị cần có phương án xử lý F F1 phát sinh.
Khi các em học sinh trở lại học trực tiếp.
Các trường tổ chức diễn tập trước khi đón học sinh, mỗi nhà trường có dự thảo kịch bản phân công cụ thể việc phòng chống dịch.
Rút kinh nghiệm để mà mình làm cho nó chặt chẽ hơn.
Thì tôi nhắc lại là cái phương án này là cái chuyện mà sống còn của chúng ta khi mà chúng ta triển khai.
Các tình huống có thể xảy ra là.
Chúng ta khi phát hiện F0 trong trường và khi trong cái giờ học.
Nghĩa là trong cái lúc mà trường hoạt động.
Hoặc là khi phát hiện F0 khi F0 chưa có tới trường, chưa ngoài giờ học.
Thì chúng ta cụ thể ra mà trên hai đối tượng là chúng ta có bốn cái phương án rồi.
Xử lý các F0 trong trường học là nhằm hai mục đích.
Thứ nhất là bóc tách F0 để hạn chế lây lan tới mức tối đa ở trong trường.
Và thứ hai là hạn chế gián đoạn cái việc mà dạy và học.
Cái đó cũng là một cái mục đích rất là quan trọng.
Qua cái khảo sát thì tôi biết rằng phụ huynh đang là chưa an tâm.
Vì chưa thấy được cái sự mà chuẩn bị kỹ càng.
Chu đáo của ngành giáo dục phối hợp với ngành y tế.
Và các cái bộ phận tuyên truyền ở các trường làm như thế nào.
Tại vì cái môi trường trường học hiện giờ là khá an toàn.
Gần như 100% thầy cô đã được tiêm ngừa vaccine.
Còn trên đường di chuyển không phải là môi trường lây nhiễm.
Tức là từ nhà đến trường do phụ huynh là người đưa đi.
Cho nên là không có.
Cùng với ngành là đưa từ nhà đến trường, không có để đưa con em ghé trên dọc đường.
Ở các cái điểm mà dừng chân để mà chúng ta khó kiểm soát.
Thì chúng ta có tuyên truyền để làm sao cho từ nhà đến trường an toàn.
Và từ trường trở về nhà an toàn thì phụ huynh cũng sẽ ủng hộ chúng ta.
Chia sẻ tại kỳ họp thứ tư Hội đồng Nhân dân.
Bí thư Thành ủy Tp hcm cho rằng dù đã lên kế hoạch.
Nhưng cần tùy vào tình hình diễn biến để có quyết định phù hợp.
Chứ không nên cứng nhắc.
Bởi theo ông.
Ý kiến người dân là rất quan trọng và cần nhìn thấy sự không yên tâm của phụ huynh.
Thưa quý vị, dù trên cầu đang xảy ra ùn ứ phương tiện.
Tài xế vẫn điều khiển xe bán tải rượt đuổi, chèn ép một ô tô con.
Sau đó tài xế xe bán tải còn dừng ô tô giữa cầu, xuống xe vỗ kính.
Đập gập gương chiếu hậu ô tô con.
Đoạn clip được thành viên nhóm Facebook OFFP chia sẻ mới đây thu hút hàng trăm bình luận.
Trong đó đa số các ý kiến chỉ trích hành vi lạng lách, rượt đuổi, chèn ép, phá xe ô tô con.
Tài xế ô tô bán tải.
Theo thành viên chia sẻ clip, sự việc xảy ra trên cầu Vĩnh Tuy, Hà Nội hôm 6 tháng 12.
Người điều khiển xe ô tô con là một phụ nữ.
Đoạn clip cũng cho thấy việc ứng xử khi tham gia giao thông giữa những người điều khiển phương tiện.
Cần phải nâng cao hơn nữa để đảm bảo mỗi phương tiện khi ra đường sẽ đảm bảo an toàn.
Các hãng hàng không yêu cầu hành khách đi máy bay phải tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Và khách đi từ thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ.
Còn phải có xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 và sẽ bị từ chối vận chuyển nếu như có hiện tượng ho, sốt.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp, Cục Hàng không Việt Nam nêu rõ.
Hành khách đi máy bay trong nước phải thực hiện khai báo y tế theo quy định, sử dụng ứng dụng PC Covid.
Chịu trách nhiệm tính trung thực của các thông tin khai báo.
Hành khách sẽ không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Đau mỏi cơ, đau rát họng, mất vị giác.
Trong quá trình di chuyển từ cảng hàng không về nơi lưu trú, hành khách lưu ý luôn thực hiện 5K.
Sử dụng ứng dụng theo dõi sức khỏe và hạn chế tập trung và tiếp xúc nơi đông người.
Chủ động thông báo cho chính quyền địa phương nơi cư trú.
Tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú ít nhất 7 ngày theo quy định cụ thể của từng địa phương.
Thời gian qua, việc tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến luật giao thông đường bộ.
Cũng như tuần tra kiểm soát, xử lý những trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Của lực lượng chức năng tỉnh Hưng Yên đã góp phần làm chuyển biến tích cực.
Tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên thì tình trạng vi phạm an toàn giao thông vẫn còn diễn ra khá phổ biến trên nhiều tuyến đường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trên tuyến quốc lộ 39 thuộc địa phận tỉnh Hưng Yên, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã thực hiện tuần tra, phát hiện xử lý các lỗi vi phạm.
Trong đó không ít các trường hợp chống đối, không thực hiện theo đúng hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Còn với nhiều trường hợp vi phạm về không đội mũ bảo hiểm tham gia giao thông trên đường thì lại bỏ xe khi công an tạm dừng phương tiện hoặc quay đầu xe khi thấy bóng.
thì lực lượng chức năng của lực lượng chức năng không được thực hiện theo đúng hướng dẫn
khi lại bỏ xe khi công an tạm dừng phương tiện
hoặc quay đầu xe khi thấy bóng dáng lực lượng

Đội Bun 75 đã thành lập từ tháng 8 năm 2021, thời điểm dịch bệnh bắt đầu có dấu hiệu bùng phát tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau một thời gian hoạt động đem lại nhiều hiệu ứng tích cực, đầu tháng 11 vừa qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã thông qua quyết định thành lập Hội Buôn 75.
Trở thành một tổ chức xã hội sinh hoạt và hoạt động theo điều lệ được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt.
Đây có thể coi là sự ghi nhận cho những nỗ lực hoạt động vì cộng đồng của Bull 75.
Việc thành lập hội sẽ là một bước tiến để các thành viên tiếp tục có những kế hoạch bài bản hơn trong hoạt động của mình.
Sắp tới chúng tôi sẽ rải các cái sự coi như là các cái vệ tinh ở các cái huyện thị xã để.
Trong năm. Ra năm thì chúng tôi sẽ có khoảng 1.000 nhân sự để hỗ trợ cho Thừa Thiên Huế trong một đề phòng.
Tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Những thành viên của hội phản ứng nhanh Quân 75 lên đường bất cứ lúc nào khi có yêu cầu hỗ trợ.
Vất vả, khó khăn, nhưng trên tất cả là niềm vui vì những sự chia sẻ, đồng hành.
Đến đây chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại